Thưa quý vị, tính đến nay thì Việt Nam đã có 583.500 ca mắc COVID-19 được chữa khỏi.
Trong số đó thì có gần 7.000 ca nặng.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm trên cả nước là hơn 41 triệu liều.
Trong đó thì tiêm mũi 1 là hơn 32 triệu liều, tiêm mũi 2 là hơn 8 triệu liều.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này là đó là.
Thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An, Tiền Giang.
Tuy nhiên, thành phố Hồ Chí Minh hiện đã có 11 địa phương công bố kiểm soát.
Được dịch covid mười chín gồm quận 7, huyện Củ Chi, huyện Cần Giờ, huyện Nhà Bè.
Quận 5, quận Gò Vấp, quận Phú Nhuận, thành phố Thủ Đức, quận Tân Bình, quận Nhất và quận 3.